Công an huyện Kiến Thụy, Hải Phòng đang vào cuộc xác minh điều tra, làm rõ nghi vấn vỡ hụi.
Được đồn đoán hàng trăm tỷ đồng tại xã Ngũ Phúc gây xôn xao dư luận.
Theo xác minh ban đầu, người phụ nữ sinh năm 1972 ở thôn Xuân Chiếng, xã Ngũ Phúc chơi họ lâu năm.
Thời gian gần đây, người phụ nữ này đã nhận tiền đóng họ của nhiều người.
Nhưng đến sáng ngày 8 tháng 9 thì rời khỏi nhà, không thể liên lạc được.
Theo thông tin từ người dân, số tiền họ nộp để tham gia họ lên đến hơn 200 tỷ đồng.